Trao đổi về vấn đề này, Ban chỉ đạo huyện Cao Phong cho biết sau khi sáp nhập, công việc của đội ngũ cán bộ không chuyên trách sẽ tăng lên, đòi hỏi trách nhiệm cũng tăng theo.
Đây sẽ trở thành chất xúc tác để rèn luyện, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ cơ sở.
Việc khó sẽ tạo ra cán bộ giỏi, do đó không vì khó khăn mà giảm đi hiệu suất công việc.
Từ đó thanh lọc và lựa chọn giữ lại được đội ngũ vừa tâm huyết vừa có năng lực để đảm đương nhiệm vụ.
Chúng tôi thấy là yêu cầu nâng cao năng lực của cái cán bộ cơ sở thì đó là yếu tố hết sức quan trọng trong cái việc sáp nhập thôn xóm, tổ dân phố, khu dân cư.
Và theo cái tinh thần nghị quyết của Trung ương 6 khóa 12 của Đảng ta, chúng tôi thấy rất là phù hợp, rất là đúng đắn.
Những anh trưởng xóm, trưởng thôn, bí thư chi bộ sau khi sáp nhập xóm đấy là yêu cầu nâng cao hơn về cái trách nhiệm.
Cũng như là yêu cầu nâng cao hơn về cái sự nhiệt huyết, nhiệt tình.
Thì người dân ủng hộ và khi mà thực hiện các cái bước, các cái quy trình để mà tổ chức lấy ý kiến cử tri đấy thì cử tri đồng tình, đồng thuận.
Mặc dù có những vướng mắc nhất định trong thời gian đầu triển khai.
Nhưng chủ trương này của tỉnh Hòa Bình nếu thực hiện tốt.
Sẽ đạt hiệu quả về nhiều mặt.
Hạn chế của những thôn xóm vùng cao là ít hộ dân.
Việc tìm nguồn phát triển đảng viên trở nên khó khăn hơn rất nhiều.
Khá nhiều thôn xóm ít đảng viên, thiếu tri bộ, dẫn đến bộ máy thôn xóm hoạt động kém hiệu quả.
Những chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Được truyền tải đến người dân thông qua đội ngũ trưởng thôn.
Các cán bộ đoàn thể thiếu sâu sát, thiếu cụ thể, đôi lúc còn hiểu sai.
Việc sáp nhập thôn xóm đã giải quyết được bài toán xây dựng.
Tri bộ ở những vùng khó khăn, xa xôi.
Tạo môi trường để các đảng viên đang sinh hoạt ghép có tổ chức mới để hoạt động.
Từ đó đưa người dân tiến gần hơn với cấp ủy, chính quyền.
Hiểu đúng, hiểu sâu, hiểu rõ những chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Trước đây là xóm trắng rất nhiều lần, rất nhiều lần.
Thực hiện nó khó. Thế bây giờ mừng là xóm là có chi bộ.
Thì chúng tôi thực hiện theo chi bộ thì nó dễ dàng hơn, nó thống nhất hơn.
Hộ dân đó thì mình phải nói như thế này.
Tức là ở cái đơn vị đó lại không có chi bộ, không có chi bộ từ xưa nay.
Do vậy chỉ có bầu trưởng xóm và các ngành đoàn thể.
Thế thì bây giờ là mình hiểu nôm na là trưởng xóm.
Nhưng các ngành đoàn thể có nghĩa là hiểu thế nào thì làm thế thôi.
Do vậy để mà thực hiện các cái vấn đề chủ trương.
Chính sách của Đảng thì mà đi vào lòng dân thì phải nói rằng là.
Nó cũng nhiều cái là khập khiễng đối với dân Tân Lập.
Từ khi sáp nhập cho đến giờ phút này, báo cáo toàn thể các đồng chí là.
Về hội họp và các cái mục tiêu triển khai.
Cái cầu nối giữa hai đơn vị hai xóm.
Bà con nhân dân không có một vấn đề gì thắc mắc hoặc khiếu kiện.
Đấy, cái đấy là một cái thắng lợi.
Không những vậy, khi số lượng thôn xóm giảm xuống.
Cũng tạo thuận lợi trong việc lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành của cấp ủy.
Chính quyền và các tổ chức đoàn thể ở phường đối với tổ dân phố và nhân dân.
Với quy mô nhỏ lẻ, việc huy động nguồn lực từ cộng đồng dân cư.
Để xây dựng các công trình công cộng ở nhiều xóm, bản trên địa bàn huyện rất khó khăn.
Bên cạnh đó, dù có quy mô nhỏ nhưng bộ máy xóm vẫn phải duy trì đầy đủ.
Dẫn đến số người hoạt động không chuyên trách lớn, gây áp lực chi phí cho ngân sách địa phương.
Trong khi hiệu quả hoạt động không cao.
Thực hiện theo mục tiêu đề án đặt ra là tinh gọn, đảm bảo hoạt động ổn định.
Nâng cao hiệu lực, hiệu quả lãnh đạo, chỉ đạo của Đảng, chính quyền và các tổ chức đoàn thể.
Sẽ góp phần nâng cao chất lượng hoạt động của đội ngũ những người hoạt động không chuyên trách.
Tổ chức bộ máy và hoạt động của các tổ chức đoàn thể, tập trung nguồn lực.
Xây dựng cơ sở của cộng đồng dân cư, từng bước nâng cao trình độ, trách nhiệm.
Và tăng mức thu nhập cho đội ngũ cán bộ tham gia công tác ở cơ sở.

Tập trung được nguồn lực và đặc biệt là cái huy động để xã hội hóa cái việc xây dựng cơ sở hạ tầng ở các thôn xóm và cái huy động cái nguồn lực để xây dựng cái nông thôn mới.

tập trung nguồn lực xây dựng cơ sở hạ tầng thôn xóm huy động nguồn lực để xây dựng nông thôn mới
tổ chức bộ máy và hoạt động của đảng chính quyền và các tổ chức đoàn thể sẽ góp phần nâng cao chất lượng hoạt động của đội ngũ

Với phương châm thực hiện từ dễ đến khó, bài bản, khoa học nhưng quyết liệt, đề án trên của tỉnh Hòa Bình chính là bước đi cụ thể để thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương 6 khóa 12 về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị, tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, từng bước tinh gọn bộ máy cấp cơ sở nhưng không làm giảm đi hiệu quả hoạt động, mà ngày càng nâng cao năng lực, trình độ của đội ngũ cán bộ, đảng viên ở địa bàn thôn, xóm, tổ dân phố.